Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Phước cho biết, đến nay dịch tả lợn châu Phi đã xuất hiện ở tất cả 11 trên 11 huyện, thị xã và thành phố trên địa bàn tỉnh.
Toàn tỉnh Bình Phước hiện có khoảng 700.000 con lợn, gần 1/3 trong số này được chăn nuôi nhỏ lẻ tại các hộ gia đình, tận dụng nguồn thức ăn thừa thu gom được ở các quán ăn, nhà hàng.
Bên cạnh đó, nhiều hộ dân người đồng bào dân tộc thiểu số có thói quen chăn nuôi thả rông khiến công tác phòng chống dịch gặp nhiều khó khăn, dịch bùng phát mạnh.
2 tháng sau khi dịch xuất hiện, tỉnh Bình Phước đã phải tiêu hủy hơn 5.300 con lợn của 244 hộ chăn nuôi sau khi phát hiện dương tính với dịch.
Để ngăn dịch tả lợn châu Phi, các địa phương cũng cần thực hiện tốt công tác chôn lấp, xử lý ổ dịch, phun xịt khử trùng tại khu vực có dịch, lập các chốt kiểm soát dịch bệnh để khoanh vùng dập dịch.
Đội ngũ cán bộ thú y địa phương bám sát địa bàn, theo dõi quản lý đàn lợn và báo cáo kịp thời để có phương án xử lý hiệu quả.